Trong phần tin thế giới, Thổ Nhĩ Kỳ cảnh báo khôi phục án tử hình nhằm xử lý đối tượng đảo chính.
Thủ tướng Tây Ban Nha vượt qua cuộc bỏ phiếu tín nhiệm của Quốc hội.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Vào chiều ngày hôm qua, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng đã chủ trì buổi họp báo Chính phủ thường kỳ tháng 10 năm 2000.
Tại buổi họp báo, các vấn đề liên quan đến sai phạm trong việc bổ nhiệm cán bộ ở Bộ Công Thương.
Và một số địa phương tiếp tục nhận được nhiều sự quan tâm từ dư luận và các cơ quan thông tấn báo chí.
Phát biểu tại buổi họp báo, Bộ trưởng Mai Tiến Dũng cho biết.
Tại phiên khai mạc kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam gửi tới Quốc hội báo cáo tổng hợp ý kiến.
Kiến nghị của cử tri và nhân dân, trong đó có đề nghị chính phủ giải quyết một số việc.
Về đẩy mạnh cải cách hành chính, Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt kế hoạch cải cách hành chính giai đoạn hai nghìn.
Trong đó cải cách mạnh mẽ, đồng bộ, xóa bỏ mọi rào cản.
Bảo đảm quyền tự do kinh doanh của người dân và doanh nghiệp.
Về nâng cao chất lượng, hiệu quả phòng chống tham nhũng.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng cho biết.
Đây là trách nhiệm của cả hệ thống chính trị, trước hết là cấp ủy, chính quyền.
Người đứng đầu cơ quan, tổ chức, đơn vị và là một nhiệm vụ trọng tâm trong chỉ đạo điều hành.
Trả lời câu hỏi xử lý thế nào đối với ông Vũ Huy Hoàng, nguyên Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Ông Mai Tiến Dũng cho biết sẽ xử lý theo quy định của pháp luật. Là chúng ta sẽ làm trên cơ sở quy định của điều lệ Đảng, quy định của pháp luật. Nếu tổ chức cá nhân nào có vi phạm đến đâu thì.
Luật của Đảng, pháp luật nhà nước sẽ xử lý theo quy định. Như vậy là các đồng chí cứ yên tâm là với tinh thần chỉ đạo quyết liệt nhất vấn đề chống tham nhũng, vấn đề chống lợi ích nhóm, vấn đề chống các diễn biến, tự diễn biến về tư tưởng, đạo đức, lối sống của cán bộ đảng viên theo tinh thần nghị quyết Trung ương 4 khóa 12. Với tinh thần ấy thì các cơ quan của Đảng, của nhà nước, các cơ quan hành pháp, cơ quan tư pháp sẽ vào cuộc hết sức là quyết liệt, minh bạch, công khai, xử lý đúng người, đúng tội theo quy định.
Về việc một số địa phương bổ nhiệm người nhà làm lãnh đạo, đề bạt công chức tràn lan.
Vượt số lượng quy định, gây bức xúc trong dư luận, ông Trần Anh Tuấn, Thứ trưởng Bộ Nội vụ cho biết.
Thủ tướng Chính phủ đã giao cho Bộ Nội vụ tiến hành thanh kiểm tra để xác minh những thông tin.
Mà báo chí đã phản ánh, nếu phát hiện sai phạm sẽ xử lý theo quy định của pháp luật.
Phó trưởng phòng vào việc ký hợp đồng làm công tác chuyên môn tại Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Tỉnh Hải Dương. Thế và cái việc thanh tra đột xuất này thì sẽ tiến hành trong cái thời kỳ từ ngày mùng 1 tháng 1 năm 2000.
Đến ngày 15 tháng 10 năm 2016 và thời hạn thanh tra là trong thời hạn 45 ngày làm việc kể từ ngày.
Công bố quyết định thanh tra. Theo Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ thì ngay sau khi kết thúc.
Hội nghị Trung ương 4 khóa 12, Chính phủ đã có báo cáo số 419 BCCP trình Quốc hội, trong đó quán triệt.
Tinh thần, kết quả của Hội nghị Trung ương 4, đánh giá những kết quả đạt được, hạn chế, yếu kém trong.
Công tác phòng chống tham nhũng và đề ra phương hướng nhiệm vụ cụ thể trong thời gian tới.
Cũng tại phiên họp báo chính phủ thường kỳ vào chiều ngày hôm qua về việc xả lũ của thủy điện Hố Hô.
Đại diện lãnh đạo Bộ Công Thương đã khẳng định Thủy điện Hố Hô có sai sót trong.
Quá trình vận hành hồ chứa.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng, Bộ Công Thương đã cùng Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn vào cuộc xác định rõ thủy điện Hố Hô có gây ảnh hưởng đến.
Việc ngập lụt của hạ du hay không, đặc biệt là Hương Khê, Hà Tĩnh. Dự kiến vào thứ Hai tới đây.
Bộ Công Thương sẽ có báo cáo chính thức và đầy đủ lên Thủ tướng về việc này.
Tập trung vào các nội dung như đánh giá tác động của thủy điện Hồ Hô đối với tình hình ngập lụt xảy ra.
Ở khu vực, làm rõ trách nhiệm của các bên liên quan, đề xuất giải pháp xử lý trong thời gian tới.
Theo số liệu của Tổng cục Thống kê, 10 tháng năm 2016, khách quốc tế đến Việt Nam ước tính đạt hơn 8 triệu lượt.
Tăng 25,4% so với cùng kỳ năm trước và sắp cán đích 8,5 triệu lượt khách của kế hoạch năm.
trong đó lượng khách đưa vào khu vực này là tám năm triệu lượt
Khách đến bằng phương tiện đường không là hơn 6,7 triệu lượt, tăng 31,1% so với cùng kỳ năm 2015.
Khách đến bằng đường biển là hơn 121.000 lượt, giảm 14,9%, khách đến bằng đường bộ là trên 1,1 triệu lượt, tăng 4,6.
Tổng thu từ khách du lịch ước đạt trên 331 tỷ đồng, tăng 19,1% so với cùng kỳ năm trước.
Theo đánh giá của Tổng cục Du lịch, mục tiêu của ngành du lịch trong những tháng cuối năm hai nghìn.
Là tiếp tục duy trì tốc độ tăng trưởng về khách du lịch quốc tế và nội địa.
Dự kiến năm 2016, Việt Nam sẽ đón và phục vụ khoảng 9,6 triệu lượt khách quốc tế và 60 triệu lượt khách nội địa.
Liên quan đến việc 34 hành khách gặp vấn đề về sức khỏe nghi do ngộ độc trên chuyến bay VN300.
Từ thành phố Hồ Chí Minh đi Tokyo, Vietnam Airlines đã có những phản hồi chính thức đầu tiên.
Tổng công ty hàng không Việt Nam Vietnam Airlines cho biết cơ quan kiểm dịch Nhật Bản đã đưa ra kết luận.
Bước đầu trong vụ việc 34 hành khách gặp vấn đề về sức khỏe nghi ngờ.
Do ngộ độc trên chuyến bay VN 300 từ tp hcm đi Tokyo.
Theo đó, tàu bay của chuyến bay này đã được giám sát theo luật kiểm dịch Nhật Bản.
Và không phát hiện vấn đề gì bất thường, không liên quan đến sự việc các hành khách gặp vấn đề về sức khỏe.
Trung tâm y tế sân bay Narita, Nhật Bản cũng đã thông báo không cần kiểm tra thực phẩm cung cấp trên chuyến bay này.
Tàu bay này đã bay về Việt Nam và hạ cánh tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tuần qua, Trung tâm Xúc tiến Thương mại và Đầu tư ITPC phối hợp.
Cùng Sở Tài nguyên Môi trường tổ chức buổi đối thoại giữa doanh nghiệp và chính quyền thành phố.
Cuộc đối thoại nhằm hỗ trợ và tháo gỡ vướng mắc cho các doanh nghiệp.
Về các vấn đề liên quan đến đất đai và môi trường.
Ở cuộc đối thoại lần này, các vấn đề liên quan tới giấy phép, thanh kiểm tra về lĩnh vực môi trường.
Phát triển các doanh nghiệp liên quan đến mặt hàng truyền thống, làng nghề đã được đặt ra.
Đại diện công ty cổ phần thương mại Nguyễn Bính cho rằng.
Nhiều doanh nghiệp nhỏ lẻ làm tại gia nhưng chẳng thấy ai kiểm tra, trong khi bà đầu.
Thành lập công ty để đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm lẫn môi trường thì bị kiểm tra suốt.
Để đảm bảo sự phát triển về nghề bún truyền thống.
Bà đặt câu hỏi và được đại diện Sở Tài nguyên Môi trường có câu trả lời.
Giao Sở Tài nguyên Môi trường và Ủy ban nhân dân thành phố và dự án. Nhưng từ năm 2014 đến nay tôi không biết là đã làm được tới đâu.
Chúng tôi cũng đã có bàn và trao đổi với Sở Công Thương về cái việc là đưa vào cái quy hoạch cái khu tiểu thủ công nghiệp đối với loại hình này.
Thì đây là cũng là cái mà chúng tôi cũng đã thực hiện cái chỉ đạo của Ủy ban.
Thì chúng tôi cũng đã có đưa cái loại hình này để đề nghị là có tính toán quy hoạch.
Cũng trong buổi tiếp xúc này, nhiều gút mắc về tiêu cực phí đối với lĩnh vực thuê đất tại các khu công nghiệp.
cũng như các thủ tục hành chính đã được đặt ra một cách đúng
các thủ tục hành chính đã được đặt ra một cách đầy thẳng thắn từ các doanh nghiệp tại thành phố hồ chí minh
Công ty BCCI họ nói.

6 năm 2006 sẽ có giấy chủ quyền. Tôi đã từng gửi đơn lên Sở Tài nguyên Môi trường có công văn số 87, rồi công văn 2922 có.
Bộ đã có được.
Tôi đã rơi vào cái cảnh đó là tiền mình trả hết, giấy chủ quyền không có.
dịch vụ quyền không có
Ngày hôm nay.
Không che giấu khuyết.
Điểm, phía Sở Tài nguyên Môi trường cho biết.
Họ sẵn lòng nhận các phản ánh qua đường dây hộp thư nóng.
Và cũng có lời đề nghị sự hợp tác từ các doanh nghiệp.
Xin là tiếp thu cái phần mà nói rằng ngăn chặn về tiêu cực môi trường.
Thì bây giờ là ngăn chặn bằng cách nào?
Việc này chỉ ngăn chặn được với sự góp sức của người dân, doanh nghiệp và các cơ quan quản lý nhà nước.
Nếu chỉ đơn độc một mình chúng tôi thì cũng không thể nào kiểm tra và giám sát được.
Nên chính vì những cái đường dây nóng, những thông tin mà chúng tôi công bố công khai.
Thì doanh nghiệp giúp cùng chúng tôi, chúng tôi sẽ bảo mật thông tin cùng doanh nghiệp.
Mục tiêu là chúng ta kiểm soát và làm tốt trong vấn đề quản lý nhà nước.
Để tránh tiêu cực xảy ra và chính vì vậy phát sinh những chi phí không chính thức.
Mà Thành phố Hồ Chí Minh được đánh giá rằng những chi phí này hiện nay đang gia tăng.
Thì bây giờ mỗi người một tay thì chúng ta bị kiểm soát và xử lý việc này đến nơi đến chốn được.
Hệ thống đối ngoại doanh nghiệp chính quyền thành phố được Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Thành lập từ năm 2000.
Hiện tại có 42 cơ quan nhà nước tham gia.
Và đây là cuộc đối thoại thứ 150.
Các doanh nghiệp đều cho rằng hoạt động đối thoại này hết sức hữu ích.
Để lành mạnh hóa môi trường kinh doanh.
Cũng tại thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa đồng ý.
Để một công ty đến từ Ninh Bình thí điểm chống ngập bằng phương án gắn máy bơm ly tâm.
Gắn vào đoạn cống thoát nước.
Đường Nguyễn Hữu Cảnh, quận Bình Thạnh được chọn làm thí điểm lắp bơm.
Báo cáo tại cuộc họp, đại diện công ty Quang Trung, đơn vị được giao thí điểm.
Cho biết, giải pháp chống ngập này chỉ cần đưa máy bơm ly tâm đặt tại một số vị trí.
Mà không cần vớt rác, đào đường, lắp cống mới.
Hệ thống này có một số ưu điểm như dòng chảy qua hệ thống bơm tăng từ 10 đến 20 lần.
So với tự nhiên, kiểm soát tại hệ thống trung tâm có thể biết được lưu lượng.
Dự toán ban đầu, công ty thực hiện khoảng 12 tỷ đồng và công ty sẽ ký quỹ 2 tỷ đồng.
Cũng tại buổi họp, nhiều chuyên gia chống ngập tại thành phố Hồ Chí Minh góp ý.
Doanh nghiệp cần tính toán kỹ về giải pháp kỹ thuật bởi khu vực này có nền đất yếu.
Thường xuyên lún sụt nên khi lực hút quá lớn sẽ kéo theo hiện tượng lún, nứt, sụp cống.
Kết luận buổi làm việc, lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh đồng ý phương án.
Để doanh nghiệp này thực hiện thí điểm tại đường Nguyễn Hữu Cảnh.
Ngoài ra, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh chỉ đạo các sở giao thông, khoa học công nghệ và trung tâm chống ngập thành phố.
Phối hợp hướng dẫn công ty hoàn thiện các thủ tục còn lại.
Cũng như phản biện các yếu tố kỹ thuật cần thiết.
Ubnd tp Hồ Chí Minh cũng vừa đồng ý cho một công ty của Nhật Bản hợp tác với công ty môi trường đô thị thành phố Citenco.
Thử nghiệm mô hình nhà máy xử lý chất thải hữu cơ dễ phân hủy, tái sinh năng lượng phát điện.
Nhà máy có công suất 200 kg một ngày, sử dụng chất thải thực phẩm.
Được lấy từ chương trình phân loại chất thải rắn tại phường Bến Nghé, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Mô hình thử nghiệm được đặt tại bãi chôn lấp Phước Hiệp thuộc huyện Củ Chi.
Thời gian thử nghiệm là 8 tháng kể từ tháng 10 năm 2016.
Theo thống kê, mỗi ngày thành phố Hồ Chí Minh phát sinh khoảng 7.600 tấn rác.
Và hiện có 75% lượng rác được xử lý theo công nghệ chôn lấp tại bãi rác Đa Phước, huyện Bình Chánh.
Điện Biên, con giống dự án 30A bị đội giá.

Sẽ sửa chữa đê sông Nhuệ vào tuần tới.
Huyện Tủa Chùa, tỉnh Điện Biên được xếp vào danh sách một trong số 62 huyện nghèo nhất trên cả nước.
Việc triển khai dự án hỗ trợ giống vật nuôi cây trồng theo nghị quyết 30A của chính phủ trên địa bàn huyện.
Được kỳ vọng là sẽ giúp cho người dân nơi đây có tư liệu sản xuất bền vững, phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo.
Tuy nhiên, giá thành của các loại con giống cấp phát cho người dân đang bị đội lên cao gấp đôi so với giá ngoài thị trường.
Phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Tủa Chùa, tỉnh Điện Biên.
Thực hiện dự án này, phòng nông nghiệp phát triển nông thôn và trạm khuyến nông khuyến lâm huyện Tủa Chùa.
Đã cấp phát trên 14.700 con giống lợn, dê, gia cầm các loại cho hơn 1.000 hộ dân của 11 xã trên địa bàn huyện.
Với tổng kinh phí thực hiện hơn 7 tỷ đồng, theo nhu cầu thực tế của người dân đề xuất lên.
Trung bình mỗi hộ sẽ được nhận số con giống, cây ăn quả, kinh phí khai hoang phục hóa ruộng bậc thang tương ứng với số tiền khoảng 10 triệu đồng.
Tuy nhiên, theo phản ánh của người dân, một con lợn giống có trọng lượng từ 20 tới 30 kg cấp cho hộ nghèo đã có giá gần 5 triệu đồng.
Tương đương với 160.000 đồng một kg và không chỉ có lợn giống, dê giống và các loại vật nuôi khác như ngan, vịt giống cấp cho hộ nghèo cũng có giá rất cao so với giá thực tế.
Chẳng biết bà con nó biết là 10 triệu mua hai con đấy thì bà con thì buồn lắm, quá buồn lắm đấy. Vâng, nó thành như thế.
Nhưng mà không biết nó ở đâu. Đấy, chỉ cứ ô thế thì cứ mang về thôi.
Đáng buồn hơn với mức giá thịt lợn hơn ngoài thị trường giao động từ 50 tới 55 ngàn đồng một kg.
Theo tính toán, mỗi con lợn của dự án cấp cho người dân nghèo ở đây nếu nuôi tốt trong một năm đạt trọng lượng gần một tạ cũng chỉ bán được khoảng 5 triệu đồng.
Khoản thu này đúng bằng với số tiền dự án đầu tư ban đầu, chưa kể trừ đi chi phí đầu tư, công chăm sóc của người dân.
Vậy hiệu quả của dự án ở đâu khi các hộ nghèo phải bỏ công sức trong suốt thời gian đó mà không thu được đồng lãi nào?
Một là cái phải tiêm phòng, phải nuôi nhốt cách ly, tiêm phòng cẩn thận.
Thì vậy cái tiền công tiêm phòng đấy là đơn vị cung ứng phải.
Chịu. Cái thứ hai là cái rủi ro rất lớn, báo cáo chị là khi hỗ trợ cho người dân này thì phải bảo hành 1 tháng.
Con giống bị bệnh chết, vì lý do gì chết thì là phải xác định rõ nguyên nhân.
Cũng theo Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Tủa Chùa.
Thì đơn vị chỉ thực hiện theo thông báo thẩm định giá đã được Sở Tài chính tỉnh Điện Biên thẩm định và ban hành.
Tuy nhiên, chỉ trong vòng 10 ngày từ ngày mười tới ngày 19 tháng 8 năm 2015.
Sở Tài chính tỉnh Điện Biên đã có hai thông báo thay đổi.
Giá của dự án nêu trên tại huyện Tủa Chùa. Căn cứ thì báo cáo anh là chúng tôi phải khảo sát trên thị trường nhé, giá bán lẻ.
Có thể thấy con giống của dự án 30A trên địa bàn huyện Tủa Chùa đang bị đội giá lên cao.
Và đang phải oằn lưng cõng thêm đủ các loại phí.
Người hưởng lợi sẽ là doanh nghiệp, còn chịu thiệt chính là những người dân nghèo.
Với cách làm chẳng giống ai này, dường như chính quyền địa phương và các ngành có liên quan của tỉnh Điện Biên.
Lại đang làm cho người dân huyện Tủa Chùa đã nghèo lại càng nghèo thêm.
Đi ngược hẳn với quyết sách quan trọng nhất là giảm nghèo nhanh và bền vững mà chính phủ đã đề ra tại dự án này.
Liên quan đến việc dù được đầu tư với số tiền lên đến hơn 50 tỷ đồng.
Song tuyến đê và kè sông Nhuệ đoạn qua xã Tả Thanh Ngoai, huyện Thanh Trì có nhiều đoạn đã xuống cấp.
Trước phản ánh của người dân về tình trạng này.
Ubnd huyện Thanh Trì cho biết là ngay đầu tuần tới sẽ sửa chữa tuyến đê và kè sông Nhuệ.
Qua khảo sát của Ủy ban nhân dân huyện Thanh Trì, nhiều đoạn và mặt đê đã bị hư hỏng nặng.
Chỗ bị sụt sâu xuống kéo dài vài chục mét.
Toàn bộ lớp bê tông đã bị bong.
Mặt đê tiếp tục xuất hiện những điểm sụt lún mới.
Những lớp bê tông bị trượt, lún xuống vênh nhau hàng chục cm.
Theo Ủy ban nhân dân huyện Thanh Trì, đoạn hư hỏng nặng sẽ đào bê tông lên để đổ lại.
Còn điểm mới, cắt bê tông và đổ thêm bê tông mới vào để gắn kết.
Sáng sớm nay 30 tháng 10, khối không khí lạnh đã ảnh hưởng đến các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Một số nơi ở phía Tây Bắc Bộ và cả Bắc Trung Bộ.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Từ chiều tối và đêm nay, Hà Nội và miền Bắc sẽ có mưa nhỏ rải rác.
Trời chuyển lạnh với nhiệt độ thấp nhất phổ biến là từ 20 đến 21 độ C.
Dự báo ngày và đêm nay 30 tháng 10, không khí lạnh tiếp tục ảnh hưởng đến các nơi khác.
Ở phía Tây Bắc Bộ và các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, ở Bắc Bộ có mưa vài nơi.
Các tỉnh Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to.
Ở các tỉnh Bắc Bộ trời lạnh với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 20 tới 22 độ C.
Một số vùng 16 tới 18 độ C.
Khu vực Hà Nội có mưa vài nơi, trời lạnh với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 20 tới 22 độ C.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cũng cảnh báo ngày 1 tháng 11 tới đây.
Không khí lạnh có khả năng tăng cường ở các tỉnh Bắc Bộ.
Trời tiếp tục lạnh với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 18 tới 20 độ C.
Vùng núi khoảng 15 mười 7 độ C.
Từ đêm nay 30 tháng 10, trên các sông từ Nghệ An đến Bình Định có khả năng xuất hiện một đợt lũ.
Biên độ lũ lên ở thượng lưu các sông từ 2 tới 5 mét, ở hạ lưu từ 1 tới 3 mét.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ở các tỉnh trên.
Hôm qua tại trường Cao đẳng Y tế Thanh Hóa, Bộ Y tế phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Thanh Hóa.
Tổ chức lễ meeting hưởng ứng ngày toàn dân mua và sử dụng muối iốt mùng 2 tháng 11.
Trong nhiều năm qua, công tác phòng chống rối loạn do thiếu iốt ở các địa phương trong tỉnh Thanh Hóa đã đạt kết quả tốt.
Việc mua sử dụng muối iốt và các chế phẩm có iốt trong bữa ăn hàng ngày đã trở thành thói quen với nhiều gia đình.
Tỷ lệ phủ iốt toàn dân đạt 97,75%, tỷ lệ biếu cổ trẻ em từ 8 đến 10 tuổi giảm còn 2,6.
Thanh Hóa được đánh giá là tỉnh dẫn đầu trong hoàn thành tốt mục tiêu chương trình quốc gia.
Về thanh toán các rối loạn do thiếu iốt vào năm 2005.
Tuy nhiên, những kết quả đạt được chưa thực sự bền vững.
Tình trạng thiếu iốt đang có nguy cơ quay trở lại.
Bộ Y tế kêu gọi mọi gia đình, mọi người dân, đặc biệt là phụ nữ và trẻ em.
Hãy tích cực sử dụng muối iốt trong bữa ăn hàng ngày để không bị mắc các rối loạn do thiếu iốt.
Ngay sau lễ meeting, ban tổ chức đã trao quà là những gói muối iốt cho các đại biểu cùng đông đảo người dân tham dự buổi lễ.
Lễ.
Trong phần tin thế giới, Thổ Nhĩ Kỳ cảnh báo khôi phục án.
Tử hình nhằm xử lý đối tượng đảo chính.
Thủ tướng Tây Ban Nha vượt qua cuộc bỏ phiếu tín nhiệm của Quốc hội.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan vừa cho biết là chính phủ của ông sẽ đề nghị Quốc hội.
Xem xét áp dụng trở lại án tử hình nhằm trừng phạt những đối tượng đứng sau vụ đảo chính bất thành hồi tháng 7 vừa qua.
Phát biểu tại Ankara, ông Erdogan nêu rõ.
Chính phủ của ông sẽ đưa đề xuất này với Quốc hội và ông bày tỏ tin tưởng Quốc hội sẽ thông qua đề xuất này.
Trước đó, Thổ Nhĩ Kỳ đã bãi bỏ án tử hình hồi năm 2004 trong nỗ lực cải cách để gia nhập Liên minh châu Âu EU.
Tuy nhiên, từ sau vụ đảo chính bất thành hôm 15 tháng 7 vừa qua.
Tổng thống Erdogan đã cảnh báo khôi phục án tử hình dành cho các đối tượng âm mưu đảo chính.
Khiến nhiều lãnh đạo EU càng bày tỏ sự lo ngại.
Kể từ sau vụ đảo chính bất thành hôm 15 tháng 7.
Chính quyền Tổng thống Erdogan đã tiến hành chiến dịch truy quét và bắt giữ 35.000 đối tượng tình nghi liên quan.
Sa thải hoặc đình chỉ công tác khoảng 100.000 người thuộc quân đội, cảnh sát, ngành tư pháp và công chức nhà nước.
Thủ tướng Tây Ban Nha Mariano Rajoy hiện đã vượt qua được cuộc bỏ phiếu tín nhiệm tại Quốc hội nước này.
Đảm bảo một nhiệm kỳ thứ hai và chấm dứt bế tắc chính trị kéo dài 10 tháng qua tại quốc gia này.
Bên cạnh đó, cuộc bỏ phiếu tín nhiệm tại Tây Ban Nha lần này cũng đánh dấu chiến thắng cá nhân nói riêng của ông Rajoy.
Và khẳng định những uy tín của ông.
Trong cuộc bỏ phiếu trên, ông Rajoy giành được 170 phiếu ủng hộ, 111 phiếu chống và 68 phiếu trắng từ các nghị sĩ quốc hội.
Phát biểu sau đó, Thủ tướng Rajoy thông báo sẽ công bố nội các mới của mình vào ngày 3 tháng 10.
Sau hai cuộc bầu cử không đem lại kết quả cuối cùng và những nỗ lực không thành công trong việc thành lập liên minh giữa các đảng.
Ông Rajoy sẽ thành lập chính phủ có chức năng đầy đủ đầu tiên kể từ tháng 12 năm ngoái.
Mặc dù với quyền hạn yếu nhất trong lịch sử Tây Ban Nha hiện đại.
Vì không chiếm đa số tại Quốc hội, chính quyền của Thủ tướng Rajoy sẽ phải đàm phán với các nhóm đối lập.
Nếu muốn hoàn thành nhiệm kỳ 4 năm của mình và thông qua các luật, bắt đầu bằng kế hoạch ngân sách mới vào năm tới.
Bên cạnh đó, Thủ tướng Rajoy cũng khẳng định lại cam kết đối với các thỏa thuận Tây Ban Nha đã có với Liên minh châu Âu EU.
Liên quan đến giải quyết cuộc xung đột tại Syria, Bộ Ngoại giao Nga tuyên bố Moscow sẵn sàng phối hợp hành động với các đối tác.
Kể cả Mỹ, trên tất cả các phương diện nhằm sớm giải quyết cuộc khủng hoảng tại Syri.
Cùng ngày, đại diện cấp cao phụ trách chính sách an ninh đối ngoại của Liên minh châu Âu EU Federica Mogherini.
Cũng đã nhấn mạnh tầm quan trọng của một giải pháp ngoại giao cho vấn đề Syri.
Bộ Ngoại giao Nga khẳng định nước này đã bảo đảm được việc chính quyền Syri thực hiện nghiêm túc cam kết ngừng hành động quân sự.
Do vậy, Moscow khẳng định sự hợp tác giữa các bên chỉ có thể được tiến hành trên cơ sở bình đẳng.
Và các bên tuân thủ các nguyên tắc.
Thể hiện tinh thần trách nhiệm với những cam kết của mình.
Trong khi đó, đại diện cấp cao phụ trách chính sách an ninh đối ngoại của Liên minh châu Âu EU.
Bà Federica Mogherini cũng đã có cuộc gặp với Tổng thống Iran Hassan Rouhani và Ngoại trưởng Javad Zarif.
Nhằm nêu bật sự ổn định khu vực và hợp tác chung trong cuộc chiến chống khủng bố tại Syri.
Chuyến thăm Iran lần này của bà Mogherini được đánh giá là động thái tận dụng các tiềm lực ngoại giao.
Giúp giải quyết cuộc xung đột ở Syri.
Trong khi đó tại Pháp, những người dân sống tại thành phố cảng miền Bắc Calais bày tỏ lo lắng khi cho rằng.
Việc tháo dỡ khu lán trại Jungle sẽ không được giải quyết được cuộc khủng hoảng người di cư mà nước này đang phải gánh chịu.
Bởi hoạt động này đã gián tiếp khiến số người di cư đổ về thủ đô Paris tăng lên nhanh chóng.
Từ ngày 26 tháng 10, giới chức Pháp thông báo đã hoàn tất việc phá dỡ khu lán trại Jungle tại Calais.
Đồng thời đưa khoảng 6.000 người di cư ở đây đến các cơ sở tị nạn.
Trên toàn nước Pháp. Mặc dù đa số người dân ủng hộ việc dỡ bỏ khu lán trại tại Calais.
Tuy nhiên, vẫn có một bộ phận cho rằng phương án này sẽ không giải quyết gốc rễ của vấn đề.
Trước đây họ cũng đã từng tháo dỡ khu lán trại Sangart đấy thôi, nhưng sau đó những người di cư lại quay lại.
Họ đều là những người không may mắn nhưng cũng là những người tốt.
Những người di cư sẽ quay trở lại thôi. Vì thế, việc phá hủy khu lán trại và đưa họ đến nơi khác bằng ngân sách quốc gia không phải là phương án hợp lý.
Vấn đề không nằm ở sự hiện diện của khu lán trại Jungle. Tôi nghĩ rằng phương án tiếp cận vấn đề không hợp lý.
Kể từ khi cơ quan chức năng Pháp bắt đầu dỡ bỏ khu lán trại ở Calais, số lượng người di cư đổ về thủ đô Paris đang tăng lên nhanh chóng.
Ước tính số lượng người di cư tới Paris tương đương khoảng 2.000 đến 2.500 người, tăng so với mức 1.500 người vài ngày trước đó.
Trở lại với tình hình tại Yemen, ngay sau khi nhận được nội dung sáng kiến về lộ trình hòa bình từ đặc phái viên của Liên Hợp Quốc.
Tổng thống Yemen Mansour Hadi đã quyết định bác bỏ đề xuất hòa bình nhằm chấm dứt xung đột tại quốc gia Trung Đông này.
Trước đó, tại cuộc gặp với đại diện phiến quân Houthi ở thủ đô Sana ngày 25 tháng 10, đặc phái viên Liên Hợp Quốc Ahmed đã đưa ra một đề xuất hòa bình mới.
Lộ trình chính trị nhằm giải quyết cuộc xung đột Yemen của ông Ahmed bao gồm 6 điểm then chốt, trong đó yêu cầu công nhận ông Mansour Hadi là tổng thống trong chính quyền chuyển tiếp.
Điều chỉnh nhân sự trong chính phủ, sửa đổi hiến pháp, tiến hành bầu cử sau một năm dưới sự giám sát của cộng đồng quốc tế.
Phiến quân Houthi và các lực lượng đồng minh phải rút khỏi các khu vực chủ chốt ở miền Bắc.
Trong khi đó, phiến quân Houthi và các đồng minh tuyên bố đề xuất hòa bình mới này cần bao gồm việc Tổng thống đương nhiệm Mansur Hadi phải từ chức.
Hôm qua là lần đầu tiên người dân Thái Lan được nhìn thấy mặt đức vua Bhumibol Adulyadej kể từ khi ông băng hà.
Hàng nghìn người dân Thái Lan đã xếp hàng dài vào viếng nhà vua quá cố.
Trong 2 tuần qua, người dân Thái Lan chỉ đứng bên ngoài cung điện cầu nguyện cho đức vua.
Do đó, ngày 29 tháng 10, người dân khắp mọi miền đất nước Thái Lan đều hội tụ về nơi đặt linh cữu để có được cơ hội nhìn thấy vua Bhumibol lần cuối.
Theo ban tổ chức lễ tang, mỗi ngày nơi này chỉ tiếp nhận 10.000 người viếng.
Nhiều tổ chức doanh nghiệp trong nước đã cung cấp xe, tàu miễn phí đưa rước người dân đến viếng nhà vua.
Với tinh thần vượt nắng, thắng mưa, các đơn vị thi công nỗ lực vượt qua áp lực thời tiết, vướng mắc mặt bằng.
Khan hiếm nguồn vật liệu tập trung và linh hoạt tối đa các giải pháp thi công đạt hiệu quả.
Trong 60 ngày thi đua quyết thắng, các công tác nền đường còn lại sẽ khẩn trương được hoàn thành.
Bước vào cao điểm thảm bê tông nhựa, hoàn thiện dứt điểm trong tháng 12.
Với tổng giá trị đợt thi đua ước đạt gần 70 tỷ đồng, bảo đảm chất lượng, mỹ thuật toàn dự án.
Nên chất lượng công trình luôn được chú trọng hàng đầu.
Với tư cách là tư vấn giám sát công trình, chúng tôi đánh giá cao Tổng công ty xây dựng Trường Sơn.
Trong việc thi công gói thầu số 2 đảm bảo yêu cầu kỹ thuật chất lượng công trình.
Hơn 170 dự án trên toàn quốc với tinh thần hiệp đồng chung sức, quyết tâm vượt khó khăn, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Tổng công ty xây dựng Trường Sơn, binh đoàn 12 Bộ Quốc phòng.
Là đơn vị làm nhiệm vụ quốc phòng kết hợp với xây dựng sản xuất kinh doanh.
Với cái phương châm uy tín, chất lượng và hiệu quả, Bộ Tư lệnh cũng như Tổng công ty xây dựng Trường Sơn.
Đã có nhiều giải pháp, chủ trương đổi mới về tư duy, về con người, tạo nguồn nhân lực.
Thứ hai là tăng cường trang bị khoa học kỹ thuật, máy móc thi công trên công trường.
Thứ ba là bảo đảm nguồn vốn cho quá trình thi công.
Do vậy cho nên các công trình thi công của Tổng ty Xây dựng Trường Sơn đều được chủ đầu tư đánh giá là đạt hiệu quả, uy tín và chất lượng.
Lễ phát động đợt cao điểm đoàn kết lập công quyết thắng diễn ra từ mùng 1 tháng 11 đến ngày 31 tháng 12 năm 2015.
Tại lễ ra quân, lãnh đạo các đơn vị thi công trực tiếp ký cam kết triển khai cao điểm thi đua với quyết tâm về đích.
Đưa đoạn tuyến Trường Sơn Tiên Phong thông xe kỹ thuật trước ngày 31 tháng 12 năm.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình thời sự được phát sóng trên kênh truyền hình Nhân dân.